Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có buổi gặp mặt thân mật đoàn người có uy tín tiêu biểu trong đồng bào dân tộc thiểu số thành phố Hà Nội.
Những năm qua, cùng với việc thực hiện hiệu quả các chính sách dân tộc của Trung ương, thành phố đã ban hành nhiều cơ chế chính sách đặc thù để phát triển toàn diện kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi.
Đến nay, diện mạo vùng dân tộc miền núi của thủ đô đã có sự thay đổi rõ rệt, tăng trưởng kinh tế cao, nhất là hệ thống điện, đường, trường trạm được quan tâm đầu tư. Tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo giảm nhanh, thu nhập bình quân đầu người ngày càng tăng, đời sống vật chất và tinh thần của đồng bào dân tộc thiểu số được cải thiện, quốc phòng an ninh trật tự, an toàn xã hội được bảo đảm.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng ghi nhận, biểu dương những thành tích của thủ đô đã đạt được trong công tác phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi, đề nghị các cấp, các ngành thành phố tiếp tục triển khai đồng bộ các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về công tác dân tộc, hỗ trợ phát triển sản xuất để đồng bào tự vươn lên thoát nghèo, làm giàu chính đáng, tăng cường phát huy vai trò của người có uy tín tiêu biểu trên địa bàn thủ đô, coi đây là lực lượng nòng cốt để xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
An ninh nhân dân và đưa chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, thành phố vào cuộc sống.